Tạo nên cú hích để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong thời gian tới. Thủ đô Hà Nội, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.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
Nếu đề xuất áp dụng mức giá sàn là bằng 20% giá tối đa hiện nay của Cục Hàng không Việt Nam.
Được thông qua thì mặt bằng giá vé máy bay sẽ tăng lên rất cao, lên xấp xỉ 2 triệu đồng.
Một vé, chặng một chiều tuyến bay vàng Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều người dân lo lắng sẽ khó có cơ hội mua vé rẻ như trước đây.
Thế nhưng cũng kỳ vọng sẽ nhận được một chất lượng dịch vụ tương xứng.
Với số tiền phải bỏ thêm nếu quy định này đi vào thực tế.

Việc áp giá sàn cho vé máy bay thì nó sẽ mang tới những cái nó vừa tích cực, nó vừa tiêu cực. Cái tiêu cực ở đây, cái điểm tiêu cực ở đây thì tôi nghĩ là cái việc áp giá sàn vé máy bay.
Sẽ làm giảm bớt cái mức độ cạnh tranh giữa các hãng máy bay đi với nhau.
Khi mà giảm bớt cái sức cạnh tranh của các hãng máy bay đi với nhau thì người dân.
Người ta sẽ phải chịu một cái mức giá nhiều khi là cao hơn cái mức giá mà họ đang có thể được hưởng.
Nhưng tuy nhiên thì cũng có những cái điểm tích cực là cái việc áp giá sàn này.
Nó sẽ tạo một cái mặt bằng chung cho tất cả các hãng về khi mà đã có mặt bằng chung.
Về tất cả các hãng về giá thì người dân sẽ chuyển sang lựa chọn những cái dịch vụ nào.
Làm cho họ cảm thấy thoải mái nhất, họ hài lòng nhất.
Vì thế nên cái sức cạnh tranh giữa các hãng từ chuyển từ đua nhau về giá.
Sẽ chuyển sang đua nhau về chất lượng dịch vụ.
Trước đại dịch, 65% vé máy bay nội địa nước ta là vé rẻ.
cụ thể khoảng bốn mươi ba triệu lượt khách trong năm hai nghìn mười chín
Theo ý kiến của một số chuyên gia, việc áp giá sàn này sẽ gây nên tình trạng bất bình đẳng.
Giữa các hãng hàng không, hạn chế tính cạnh tranh nội địa.
Bên cạnh đó sẽ ảnh hưởng lớn đến cơ hội phục hồi ngành du lịch sau đại dịch.
Qua đó tác động lớn đến nền kinh tế.
Bởi theo thống kê, ngành du lịch đóng góp trên dưới 10% GDP của cả nước.
Và tạo nhiều công ăn việc làm khoảng 2,5 triệu người trực tiếp và 4 đến 5 triệu người gián tiếp.
Các cái doanh nghiệp có quyền tự do định đoạt cái giá cả.
Trong cái phạm vi mà hoạt động.
Mà doanh nghiệp thấy có lợi nhất.
Trực tiếp ảnh hưởng đến cái sự phát triển của du lịch.
Nhưng mà gián tiếp thì nó ảnh hưởng đến toàn bộ cái nền kinh tế Việt Nam.
Khi mà cái cung về trên thị trường hàng không ấy nó bị suy giảm, nó bị yếu.
Và đó là một cái điều ấy là các cơ quan quản lý nhà nước phải hết sức quan tâm.
Chứ không phải nói cái chuyện hàng không là của việc của hàng không.
Hàng không là việc của hàng không, nhưng hàng không tác động rất lớn đến du lịch.
Hàng không tác động rất lớn đến thương mại, đến dịch vụ, đến đầu tư, đến tất cả các.
Các chuyên gia cảnh báo, đề xuất thiết lập giá vé máy bay nội địa tối thiểu.
Sẽ tác động rất lớn không chỉ đến doanh nghiệp mà cả với hàng triệu người tiêu dùng.
Không chỉ là giá sàn mà tiến tới cần bỏ quy định về giá trần.
Để giá vé máy bay được phát triển tự do theo sự phát triển của thị trường.
Tránh sự áp đặt về quy định sẽ làm méo mó, biến dạng thị trường.
Và cản trở quá trình phục hồi ngành du lịch và nền kinh tế nước ta sau dịch.